Thưa quý vị và các bạn.
Muốn thực hiện tốt trọng trách phát triển bền vững và hiện đại hóa đất nước.
Trí thức và đội ngũ trí thức nước ta.
Đặc biệt là các trí thức lãnh đạo quản lý.
Cũng như thế hệ những trí thức trẻ.
Trưởng thành trong đổi mới.
Tự ý thức sâu sắc sự thống nhất hữu cơ giữa quyền và nghĩa vụ.
Lợi ích và trách nhiệm, khoa học và chính trị.
Đạo đức và luật pháp.
Không ngừng tu dưỡng, rèn luyện về chuyên môn.
Thực hành đạo đức cách mạng.
Lối sống giản dị, trung thực, khiêm tốn.
Nêu cao trách nhiệm trước nhân dân.
Để hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Theo tấm gương mẫu mực của Bác Hồ.
Hơn 30 năm đổi mới.
Nhân dân ta dưới sự lãnh đạo đúng đắn và sáng suốt của Đảng.
Đã giành được những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Nước ta đã ra khỏi tình trạng lạc hậu kém phát triển.
Đã trở thành nước phát triển trung bình.
Trong tương quan với các nước trong khu vực.
Quốc tế và thế giới.
Đang nỗ lực nâng cao trình độ phát triển.
Phấn đấu sớm trở thành một nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Nói về vai trò sự đóng góp của giới trí thức Việt Nam.
Với sự nghiệp đổi mới.
Trong bài viết "Trách nhiệm của trí thức trước yêu cầu phát triển bền vững.
Và hiện đại hóa đất nước của giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo.
Chuyên gia cao cấp, nguyên Ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương nhấn mạnh.
Đội ngũ trí thức đã có những đóng góp xứng đáng.
Cùng với nhân dân cả nước làm nên những thành tựu to lớn đó.
Đại hội 12 của Đảng tháng 1 năm 2000.
Với những tổng kết lý luận thực tiễn sâu sắc về 30 năm đổi mới.
Với những quyết sách quan trọng được thông qua.
được ghi trong bài viết
Trong nghị quyết đại hội đã mở ra một thời kỳ phát triển mới của đất nước.
Đại hội lần thứ 12 của Đảng khẳng định quyết tâm của toàn Đảng.
Toàn dân và toàn quân ta tận dụng thời cơ vượt qua khó khăn thách thức.
Nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng.
Hiệu lực, hiệu quả quản lý của nhà nước.
Phát huy sức mạnh toàn dân tộc và dân chủ xã hội chủ nghĩa.
Đẩy mạnh toàn diện và đồng bộ công cuộc đổi mới.
Phát triển đất nước nhanh và bền vững.
Thực hiện thắng lợi mục tiêu cao cả dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Trách nhiệm của mỗi người trí thức và của tất cả đội ngũ trí thức xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Là phát huy lòng yêu nước và tinh thần dân tộc.
Ý thức sâu sắc về thiên chức sáng tạo, nghĩa vụ và bổn phận công dân.
Đồng hành cùng dân tộc, nhập cuộc cùng nhân dân trong đổi mới.
Đem tài năng và nhiệt huyết của mình.
Đóng góp xứng đáng nhiều hơn nữa trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Góp phần thực hiện thắng lợi đường lối nghị quyết của Đảng.
Xứng đáng với niềm tin cậy của Đảng và kỳ vọng của nhân dân đối với trí thức.
Bảy mươi năm về trước, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết hai văn kiện nổi tiếng.
Lời kêu gọi thi đua yêu nước ngày 1 tháng 5 năm một nghìn.
Và lời kêu gọi thi đua ái quốc ngày 11 tháng 6 năm một nghìn.
Kêu gọi toàn thể các giới đồng bào, trong đó có trí thức.
Tham gia làm cho phong trào.
Thi đua lan tỏa rộng khắp trong cả nước với mục đích diệt giặc đói.
Diệt giặc rốt, diệt giặc ngoại xâm.
Thực hành ba chủ nghĩa mà nhà cách mạng Tôn Văn đã nêu ra.
Dân tộc độc lập, dân quyền tự do và dân sinh hạnh phúc.
Giáo sư Hoàng Chí Bảo khẳng định.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, trong đó có tư tưởng thi đua yêu nước của người.
Là nguồn sáng bền bỉ thắp lên ngọn lửa của niềm tin và hy vọng cho đội ngũ trí thức nước nhà.
Phát huy tài năng sáng tạo.
Bản lĩnh để cống hiến hết mình cho sự phát triển bền vững và nhanh chóng hiện đại hóa đất nước.
Cho sự trường tồn của dân tộc.
Đem tinh hoa trí tuệ Việt Nam, bản sắc tinh thần và tâm hồn Việt Nam như những giá trị nội sinh.
Từ văn hóa đến với đông đảo bạn bè trên thế giới.
Thu hút thêm nhiều nguồn lực ngoại sinh.
Chuyển thành nội lực bảo đảm cho thành công của Việt Nam trong tiến trình hội nhập quốc tế.
Trí thức Việt Nam, nhất là trí thức sáng tạo văn hóa nghệ thuật.
Tự ý thức điều hệ trọng ấy.
Đạo đức Hồ Chí Minh, đạo đức cách mạng, đạo đức hành động cần kiệm liêm chính, chí công vô tư.
Là cả một tài sản tinh thần vô giá, là sức mạnh hiện hữu mà cũng là giá trị vĩnh hằng của dân tộc.
Mà mọi thế hệ người Việt Nam ra sức phát huy và phát triển.
Phong cách Hồ Chí Minh, nơi kết tinh tư tưởng đạo đức của người.
Nơi thể hiện sự kết hợp hài hòa nhuần nhuyễn giữa lý luận và thực tiễn, giữa khoa học với cách mạng và nhân văn.
Giữa truyền thống và hiện đại, giữa dân tộc với quốc tế và thời đại.
Tạo nên những dấu ấn đặc sắc của văn hóa Hồ Chí Minh.
Làm nên tầm vóc ảnh hưởng và hiệu ứng xã hội rộng lớn của Hồ Chí Minh.
Không chỉ trong không gian dân tộc mà còn trong đời sống thế giới nhân loại.
Không chỉ ở thời gian đã qua, trong thế kỷ 20 mà còn ở hiện tại ngày nay và chắc chắn còn lâu dài, mãi mãi.
Bởi phong cách Hồ Chí Minh, nhất là sự tinh tế sâu sắc và tinh thần khoan dung hòa hợp.
Trong văn hóa ứng xử của người, có sức hấp dẫn thuyết phục, chinh phục lòng người đến kỳ diệu.
Được bao nhiêu học giả chính khách tầm cỡ trên thế giới thừa nhận.
Được các tầng lớp dân chúng trong và ngoài nước ngưỡng mộ.
Theo giáo sư Hoàng Chí Bảo, phong cách Hồ Chí Minh trở thành giá trị đặc trưng cho văn hóa Hồ Chí Minh.
Nhất là văn hóa chính trị, văn hóa đạo đức, văn hóa ứng xử của người.
Với những giá trị bền vững, sức sống bền bỉ và ý nghĩa rộng lớn.
Dân chủ, đoàn kết và đồng thuận.
Sáng tạo, đổi mới và phát triển, vị tha, nhân ái và khoan dung.
Ông cho rằng trí thức Việt Nam, nhất là trí thức lãnh đạo và quản lý.
Trí thức sáng tạo khoa học và nghệ thuật.
Phải nhận rõ trọng trách và sứ mệnh vinh quang của mình trong việc truyền lửa và giữ lửa.
Ngọn lửa thiêng của di sản mà người để lại cho dân tộc ta hôm nay, mai sau và mãi mãi.
Từ Việt Nam đến với bạn bè quốc tế vì hòa bình hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Nói đến trí thức và đội ngũ trí thức là nói đến những con người có học vấn.
Học thức cao, tiêu biểu cho trí tuệ của dân tộc, lao động bằng trí óc có năng lực sáng tạo.
Họ nhạy cảm với cái mới và đổi mới vì sự tiến bộ và phát triển của đất nước, dân tộc và xã hội.
Trí thức và đội ngũ trí thức không chỉ biểu hiện mình ở trình độ trí tuệ và sức sáng tạo.
Mà còn phải thực sự tiêu biểu về đạo đức, nhân cách, trọng chân lý và đạo lý.
Trọng lương tâm, danh dự và phẩm giá con người.
Trong ý nghĩa đích thực của nó, trí thức và đội ngũ trí thức phản ánh diện mạo tinh thần của dân tộc.
Giá trị nhân cách của trí thức chân chính gắn liền với những giá trị cao quý của văn hóa chân, thiện, mỹ.
Thực hiện trách nhiệm của mình đối với dân tộc và xã hội.
Điều đó cũng đồng thời nói lên vai trò quan trọng của trí thức đối với sự phát triển hưng thịnh của đất nước.
Lê Quý Đôn, nhà bác học lỗi lạc của Việt Nam ở thế kỷ 18 đã từng cảnh báo phi trí bất hưng.
Khi đề cập đến những nhân tố quy định sự phát triển.
Của đời sống xã hội. Phi nông bất ổn, phi công bất phú, phi thương bất hoạt và phi trí bất hưng.
Những trí thức ưu tú được coi là hiền tài, mà hiền tài là nguyên khí của quốc gia như đánh giá của Thân Nhân Trung.
Thời đại nào, xã hội nào cũng cần đến trí thức, cũng coi trọng tài năng và phẩm hạnh của trí thức.
Tuy nhiên không phải ai có học vấn và bằng cấp cao cũng đều là trí thức, đó chỉ là điều kiện cần mà chưa đủ.
Trí thức, nhất là những trí thức tiêu biểu được nhân dân quý trọng, xã hội thừa nhận và tôn vinh.
Phải là những người nổi bật về năng lực sáng tạo, có ý chí và hoài bão lớn.
Đem tài năng và tâm huyết của mình cống hiến cho dân, cho nước.
Những trí thức lớn đồng thời là những nhân cách lớn, thực học để có thực lực và thực tài.
Họ rất khiêm nhường và giản dị, gần gũi, gắn bó mật thiết với nhân dân.
Đồng cảm và chia sẻ với cuộc sống và số phận nhân dân.
Nặng lòng, ưu thời, mẫn thế với dân tộc.
Chân tài và thực đức, những người trí thức như thế sẽ không màng danh, không ham lợi.
Chỉ tận tâm tận lực, thậm chí thầm lặng trong lao động sáng tạo.
Mong góp vào những thành quả hữu ích, hữu dụng cho đất nước phát triển.
Dân tộc phồn vinh và nhân dân có cuộc sống ấm no, tự do và hạnh phúc.
Trong bài viết nêu trên, giáo sư Hoàng Chí Bảo nhấn mạnh.
Cuộc đời và sự nghiệp, tư tưởng và đạo đức, bản lĩnh và phong cách.
Hồ Chí Minh chính là sự kết tinh và tỏa sáng của một nhân cách trí thức cao quý như thế.
Một hình mẫu nhân cách lý tưởng.
Ở đời thì phải thân dân, làm người thì phải chính tâm.
Cho tất cả chúng ta noi theo, làm theo.
Vì vậy, trách nhiệm của trí thức và đội ngũ trí thức ở nước ta hiện nay.
Là phải đi tiên phong trong đổi mới tư duy, thúc đẩy hành động sáng tạo.
Hướng tới mục tiêu phát triển bền vững và hiện đại hóa đất nước.
Nhất là trước yêu cầu hội nhập quốc tế.
Giới trí thức khoa học qua nghiên cứu và tổng kết thực tiễn.
Có trách nhiệm to lớn trước yêu cầu mà Đảng đề ra.
Đó là khắc phục tình trạng lạc hậu của lý luận.
Đem lý luận phục vụ cuộc sống, gắn lý luận với thực tiễn.
Chú trọng nghiên cứu dự báo để cung cấp kịp thời và chính xác.
Những luận cứ khoa học làm cơ sở cho việc hoạch định đường lối.
Và chính sách của Đảng và Nhà nước.
Chất lượng của đội ngũ trí thức quyết định trình độ phát triển.
Của nền khoa học quốc gia và nền văn hóa dân tộc.
Tiềm lực trí tuệ và năng lực lãnh đạo của Đảng, trình độ.
Cũng như hiệu lực hiệu quả quản lý của nhà nước.
Được đáp ứng như thế nào cho ngang tầm nhiệm vụ?
Điều đó một phần quan trọng tùy thuộc vào sự phát triển.
Của khoa học, của lý luận quy định, từ nỗ lực đầy trách nhiệm.
Của trí thức và đội ngũ trí thức nước nhà.
Việt Nam tiếp thu kinh nghiệm của thế giới về phát triển bền vững.
Trên cơ sở bảo đảm sự phát triển hài hòa dựa trên ba trụ cột.
Kinh tế, xã hội và môi trường.
Thực hiện triết lý phát triển nhân văn, lấy phát triển con người.
Là mục tiêu và động lực của phát triển bền vững.
Thực tiễn và kinh nghiệm của hơn 30 năm đổi mới đã qua.
Cũng như hiện nay, khi yêu cầu đặt ra là phải thực hiện đồng bộ.
Giữa đổi mới kinh tế với đổi mới chính trị.
Coi phát triển kinh tế xã hội là trung tâm, xây dựng Đảng là then chốt.
Xây dựng văn hóa con người làm nền tảng tinh thần.
Tăng cường quốc phòng an ninh là trọng yếu.
Thường xuyên thì phải chú trọng cả phương diện chính trị và văn hóa.
Để bảo đảm phát triển bền vững của Việt Nam.
Các nghị quyết của Trung ương về xây dựng nền văn hóa tiên tiến.
Đậm đà bản sắc dân tộc, về đổi mới căn bản và toàn diện.
Nền giáo dục quốc dân, về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Về đổi mới tổ chức bộ máy trong Đảng, nhà nước.
Và các đoàn thể trong hệ thống chính trị theo hướng tinh gọn.
Hoạt động có hiệu lực hiệu quả, về chiến lược công tác cán bộ.
Đặc biệt cán bộ cấp chiến lược, đều liên quan trực tiếp đến đội ngũ trí thức.
Thực hiện các nghị quyết quan trọng đó của Đảng là trách nhiệm của toàn Đảng.
Trong đó có đội ngũ trí thức, trước hết là các đảng viên trí thức.
Đang hoạt động trong nhiều lĩnh vực ở nước ta.
Trong cơ cấu xã hội đa dạng ở nước ta hiện nay, đội ngũ trí thức với số lượng đông đảo.
Trình độ ngày một nâng cao, được rèn luyện và trưởng thành.
Trong thực tiễn đổi mới, trong hội nhập quốc tế.
Đang ra sức phát huy những khả năng sáng tạo của mình.
Phục vụ đắc lực sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Những trí thức chuyên gia đầu ngành đang đóng vai trò nòng cốt.
Thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội, đồng thời phát huy tác dụng ảnh hưởng của mình.
Trong xây dựng đội ngũ trí thức lớn mạnh, nhất là đào tạo, bồi dưỡng thế hệ trí thức trẻ.
Tài năng và triển vọng để kế tục xứng đáng sự nghiệp của lớp người đi trước.
Đáp ứng yêu cầu phát triển của xã hội hiện nay và mai sau.
Cũng như mọi đảng viên khác, các trí thức đảng viên phải gương mẫu.
Trong thực hiện tư cách đảng viên đã được xác định trong nghị quyết Hội nghị Trung ương năm.
Khóa 9 của Đảng. Đó là ba tư cách thống nhất trong chính thể nhân cách đảng viên.
Người lao động giỏi, người công dân gương mẫu và người chiến sĩ tiên phong trong đổi mới.
Giáo sư Hoàng Chí Bảo cho rằng, tham gia đời sống chính trị hơn ai hết.
Trí thức phải tham chính một cách chủ động, tích cực, tự giác.
Thực hành dân chủ ở trình độ và chuẩn mực văn hóa dân chủ.
Nêu gương trong cộng đồng về kỷ luật, kỷ cương, pháp chế.
Thực hiện quyền tự do dân chủ của cá nhân trong hành lang pháp luật.
Và bảo vệ quyền và lợi ích chân chính của nhân dân trong cộng đồng xã hội.
Bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ nhân dân.
Đó là trách nhiệm chính trị mà cũng là đạo đức, văn hóa đạo đức của trí thức.
Của đội ngũ trí thức nước ta.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.